Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam phối hợp với chương trình Phát triển Liên Hợp Quốc tại Việt Nam.
Tổ chức hội thảo tham vấn ý kiến các bên nhằm hoàn thiện xây dựng dự thảo báo cáo nghiên cứu.
Áp dụng cơ chế kiểm soát nội bộ và bộ quy tắc ứng xử tại các doanh nghiệp Việt Nam, thực trạng và một số khuyến nghị.
Nghiên cứu là một trong các hoạt động trọng tâm của sáng kiến liêm chính giữa doanh nghiệp và chính phủ.
Được tài trợ thông qua dự án vùng thúc đẩy môi trường kinh doanh công bằng ở ASEAN.
Do chương trình Phát triển Liên Hợp Quốc phối hợp cùng VCCI và Quỹ Thịnh vượng Vương quốc Anh tổ chức.
Theo các chuyên gia, có nhiều doanh nghiệp cho rằng kiểm soát nội bộ chỉ đơn thuần là trách nhiệm của kiểm soát viên nội bộ.
Chứ không phải là vấn đề quản trị doanh nghiệp.
Trong số 239 doanh nghiệp tham gia cuộc khảo sát, chỉ có 50 đến 60% doanh nghiệp cho thấy họ hiểu rõ về kiểm soát nội bộ.
Và bộ quy tắc ứng xử cũng như vai trò quan trọng đối với sự phát triển bền vững của doanh nghiệp.
Hiện nay thì cái hệ thống quản trị của doanh nghiệp, các cơ chế đảm bảo sự liêm chính trong doanh nghiệp.
Đặc biệt là những cơ chế về kiểm soát hoạt động của doanh nghiệp, giám sát hoạt động của doanh nghiệp.
Của cả các doanh nghiệp lớn và doanh nghiệp vừa và nhỏ đều còn nhiều hạn chế.
Nhưng mà chúng ta có những cái công cụ về minh bạch hóa cái môi trường kinh doanh.
Là sự đơn giản hóa tối đa các thủ tục hành chính.
Cho nên để phòng chống tham nhũng, để xây dựng doanh nghiệp liêm chính hay chính phủ liêm chính.
Thì cái quan trọng nhất là.
Phải quay trở về.
Cái cải cách cái thể chế.
Cũng tại hội thảo, các chuyên gia quốc tế đã chia sẻ kinh nghiệm của các quốc gia.
Các kinh nghiệm quốc tế cho thấy việc áp dụng một hệ thống kiểm soát nội bộ đáng tin cậy.
Và kết hợp với bộ quy tắc ứng xử tốt có thể giúp doanh nghiệp kiểm soát được mọi hoạt động trong đơn vị.
Cho phép họ nâng cao hiệu quả hoạt động, tăng cường mức độ tin cậy của thông tin và mức độ tuân thủ pháp luật.
Nhìn vào kinh nghiệm từ các quốc gia châu Âu hay các khu vực khác.
Không phải để chúng ta sao chép mà để chúng ta có thể phân tích và rút ra những kinh nghiệm thực tế.
Chúng ta cũng có thể xem xét những điểm phù hợp với Việt Nam để áp dụng với Việt Nam.
Từ đó tìm ra những giải pháp hay và thiết thực.
Việc áp dụng các công cụ với sự hỗ trợ của UNDP, Vương quốc Anh và Chính phủ Việt Nam.
Cùng các khóa đào tạo và hỗ trợ kỹ thuật cho doanh nghiệp sẽ giúp các doanh nghiệp Việt Nam hội nhập tốt hơn.
Tôi thấy có hai vấn đề chính.
Thứ nhất là.
Phải có những tiêu chuẩn quốc tế.
Và thứ hai là phải có đào tạo cho các doanh nghiệp.
Để họ sẽ hiểu nhiều hơn về các vấn đề liên quan đến kiểm soát nội bộ.
Diễn ra vào thời điểm luật phòng chống tham nhũng sửa đổi sắp chính thức có hiệu lực vào tháng 7 năm 2019.
Mở rộng phạm vi điều chỉnh sang khu vực ngoài nhà nước.
Nghiên cứu cùng các thảo luận, các kinh nghiệm quốc tế được chia sẻ tại hội thảo kịp thời.
Sẽ giúp các doanh nghiệp, tổ chức kinh tế tuân thủ quy định của pháp luật.
Về trách nhiệm thực hiện các biện pháp phòng ngừa, phát triển và xử lý tham nhũng.
Trong tổ chức và hoạt động của doanh nghiệp thông qua xây dựng bộ quy tắc ứng xử, cơ chế kiểm soát nội bộ.